Tin quốc tế, một tên buôn người khét tiếng bị kết tội buôn lậu hàng nghìn người trong cuộc khủng hoảng người di cư ở châu Âu mới đây đã bị bắt trong một chiến dịch quốc tế do các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE phối hợp với Tổ chức Cảnh sát Hình sự Quốc tế Interpol.